Một thông tin đáng chú ý khác về tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 5.
Vào hồi 13 h ngày 9 tháng 9, vị trí tâm bão vào khoảng 16 độ Vĩ Bắc, 116,9 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 540 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 giờ ngày 10 tháng 9, vị trí tâm bão vào khoảng 16,4 độ Vĩ Bắc, 113,4 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 120 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, tức là từ 90 tới 115 km một giờ, giật cấp 13.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ.
Tuyến 14 đến 18,5 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 111,5 đến 118,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cảnh báo gió mạnh và sóng lớn trên biển.
Ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông có mưa bão, gió xoáy mạnh cấp 7, cấp 8, vùng gần tâm bão đi qua cấp 9.
Sau tăng lên cấp 10, cấp 11, giật cấp 13, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Biển động dữ dội.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng Bắc Biển Đông và giữa Biển Đông là cấp 3.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió Tây Nam nên khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.